Duma Quốc gia tức Hạ viện Nga vừa thông qua các dự luật quan trọng, trong đó có dự luật hướng tới nền kinh tế thời chiến.
Trong bối cảnh Moscow đang phải đối mặt với ảnh hưởng từ các lệnh trừng phạt của phương Tây liên quan đến chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Dự luật thứ nhất cho phép nhà nước có thể áp đặt các biện pháp kinh tế đặc biệt trong các hoạt động quân sự.
Yêu cầu các công ty cung cấp hàng hóa và dịch vụ cho quân đội theo yêu cầu của chính phủ.
Một ghi chú giải thích kèm theo dự luật cho biết quân đội cần các vật liệu mới và sửa chữa vũ khí.
Để theo đuổi chiến dịch của Nga ở Ukraine.
Dự luật thứ hai sẽ sửa đổi Bộ luật Lao động để cấp cho chính phủ quyền quy định giờ làm việc.
Và xác định số ngày nghỉ tại các công ty nhất định.
Điều này có nghĩa là chính phủ có thể buộc nhân viên của các doanh nghiệp cung cấp hàng hóa cho quân đội.
Làm việc vào ban đêm, vào cuối tuần, ngày lễ và không có ngày nghỉ hàng năm.
Ngoài ra, các nhà lập pháp Nga cũng thông qua dự luật nhằm hạn chế việc truyền dữ liệu cá nhân của người Nga ra nước ngoài.
Và yêu cầu các tổ chức có kế hoạch làm như vậy.
Phải thông báo trước cho cơ quan quản lý truyền thông Roskomnadzor.